Trong không khí phấn khởi đón chào năm mới Canh Tý 2020 và chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sáng nay ngày 22 tháng 1, tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì gặp mặt chúc Tết các đồng chí lão thành cách mạng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng bào, chiến sĩ cả nước và kiều bào ta ở nước ngoài.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi tới các đồng chí lão thành cách mạng.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các anh hùng, thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ và gia đình có công với cách mạng.
Cùng toàn thể đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước, kiều bào ta ở nước ngoài lời thăm hỏi chân tình và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Bước sang năm 2020, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Đây là một năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, năm cuối của nhiệm kỳ và là năm tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng, thành lập Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Năm năm Quốc khánh, 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Năm Việt Nam thực hiện vai trò Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước kêu gọi toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta quyết tâm ra sức phấn đấu, khắc phục khó khăn, thách thức.
Phát huy mọi tiềm năng lợi thế, mọi nguồn lực, tiếp tục củng cố, tăng cường nền tảng kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Nâng cao năng lực nội tại và tính tự chủ của nền kinh tế, tập trung cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng nhanh và bền vững.
Thực chất hơn, phát triển văn hóa xã hội, xây dựng con người hài hòa với phát triển kinh tế, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân.
Đồng thời phải tiếp tục củng cố, tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh, kiên quyết kiên trì giữ vững độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Đảm nhiệm thành công trọng trách với ASEAN và Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, đem đến cho bạn bè quốc tế hình ảnh một nước Việt Nam đối tác tin cậy vì hòa bình bền vững.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước cũng nhấn mạnh phải đẩy mạnh công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị gắn với thực hiện có chiều sâu.
Việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và khóa 12, làm tốt hơn nữa công tác cán bộ, kiên quyết chống mọi biểu hiện tiêu cực, chạy chức chạy quyền.
Tập trung xây dựng bộ máy chính quyền các cấp thực sự trong sạch vững mạnh, hoạt động hiệu lực hiệu quả, chủ động tích cực chuẩn bị tốt để tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội 13 của Đảng.